Thưa quý vị, kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với kỷ niệm 75 năm công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Hướng tới kỷ niệm 77 năm Ngày Thể thao Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, ngày chạy Olympic và hội thao khối xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2023 đã chính thức khai mạc.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chủ trì lễ khai mạc.
Cùng dự có ông Hoàng Đạo Cương, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Gần 2.500 cán bộ chiến sĩ đến từ 62 đơn vị trực thuộc Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội tham gia.
Đây là hoạt động thiết thực hưởng ứng cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại và phong trào khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó, lựa chọn, tôn vinh những thành tích trong phong trào thể dục thể thao là dịp để đánh giá một cách thực chất phong trào thể dục thể thao trong công an nhân dân thời gian qua.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo, định hướng và tổ chức phong trào trong thời gian tới.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị ban tổ chức, công an các đơn vị địa phương nêu cao trách nhiệm, tổ chức thi đấu theo đúng chương trình kế hoạch đề ra.
Trọng tài, huấn luyện viên và vận động viên, cán bộ chiến sĩ quán triệt tinh thần đoàn kết, trung thực, cao thượng, tiến bộ, vô tư, công bằng khách quan trong thi đấu.
Chấp hành nghiêm các quy định của ngành, của ban tổ chức, cống hiến hết mình vì sự thành công của ngày chạy Olympic và các nội dung thi đấu của hội thao.
Sau khai mạc, các đội sẽ tham gia tranh tài ở hai môn thi đấu bóng bàn và quần vợt với 20 nội dung thi đấu.
Dự kiến lễ tổng kết và trao giải sẽ diễn ra vào ngày 17 tháng 3 năm 2022.